Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa có báo cáo về hoạt động thu chi ngân sách nhà nước 11 tháng năm 2000.
Theo đó, tổng thu ngân sách nhà nước đạt 911,2 nghìn tỷ đồng, bằng 89,8% dự toán năm, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo thông báo từ Bộ Tài chính, nguồn thu nội địa đạt 728,6 nghìn tỷ đồng, bằng 92,8% dự toán năm, tăng 13,4% so với cùng kỳ năm 2000.
Thu từ hoạt động xuất nhập khẩu ước xấp xỉ 142,95 nghìn tỷ đồng, bằng 83,1% dự toán năm.
Chính phủ đã đánh giá thực hiện thu ngân sách nhà nước cả năm 2016 ước đạt 1.039 tỷ đồng, tăng 6,3% so với cùng kỳ năm 2015.
Bên cạnh đó, tổng chi ngân sách sau 11 tháng đạt 1.078,5 nghìn tỷ đồng, bằng 84,7%.

Bội chi ngân sách nhà nước ước 11 tháng là 167,25 nghìn tỷ đồng, bằng xấp xỉ 65,8% mức bội chi Quốc hội quyết định đầu năm.
Bộ Tài chính cho biết, để hoàn thành tốt nhất dự toán thu ngân sách nhà nước năm 2016, trong tháng cuối năm nay.
Cần triển khai thực hiện đồng bộ nhiệm vụ thu cũng như tổ chức thực hiện các biện pháp nghiệp vụ quản lý hải quan.
Quản lý thuế, thanh kiểm tra, chống thất thu và gian lận thương mại.